Và câu hỏi tương tác đầu tiên của quý vị khán giả gửi đến địa chỉ email dành cho thạc sĩ Diêm Thị Thanh Thủy ạ.
Bạn Lan Châu ở Hà Nội hỏi là.
Năm nay em 42 tuổi rồi, đã sinh con được gần 2 năm.
Nửa năm nay em thấy cơ thể thường xuyên căng thẳng mệt mỏi, da kém sắc, giảm ham muốn.
Mong thạc sĩ tư vấn giúp em liệu đó có phải là tình trạng thiếu hụt nội tiết tố.
Và em phải cải thiện tình trạng này thế nào?
Xin mời chị Thủy.
Thực ra thì cũng phải nói với bạn là bạn 42 thì cũng 42 thì cũng là đến cái độ tuổi có thể tiền mãn kinh rồi đấy. Đúng không?
Có dấu hiệu tiền mãn kinh ấy.
Và nhất là 42 mà bạn mới sinh con được 2 năm.
Thực ra đối với cái độ tuổi này mà nuôi một đứa trẻ con thì quả là cũng là vất vả.
Cũng vất vả, xong lại công việc, xong rồi tất cả nhiều thứ, với cộng với độ tuổi nữa thì cũng là đến cái độ tuổi có lẽ là tiền mãn kinh.
Thế nhưng mà mình thì mình vẫn khuyên với độ tuổi 42.
Mà cái độ bây giờ nó chỉ là xuống sắc về mặt da thôi.
Ngoài có nghĩa là da.
Rồi.
Tóc thôi chứ nó chưa có cái biểu hiện gì nhiều về chức năng.
Thì có lẽ bạn vẫn nên đi tập thể dục này.
Rồi các cái chế độ ăn uống.
Để cho nó mọi gọi là níu thanh xuân ấy.
Chứ còn nếu thực ra thì mình nghĩ là.
Khi thế này là cái rối loạn của tiền mãn kinh ấy.
Nếu mà có cái rối loạn mà tiền mãn kinh mà nó gây ảnh hưởng đến cơ thể.
Ví dụ nó bốc hỏa rất nhiều.
Người ta không thể chịu được.
Ví dụ như là người ta sẽ cảm thấy là quan hệ nó khô rát đau.
Hoặc là có cái tiết niệu.
Trên tiết niệu ấy.
Nghĩa là nó ảnh hưởng đến chức năng ấy.
Thì anh buộc phải can thiệp bằng thuốc.
Chứ còn nếu mà ví dụ những cái mà nó chỉ là cơ năng thôi.
Mình cảm giác là cái da mình nó xuống sắc rồi là mọi cái.
Thì có lẽ là mình hãy điều chỉnh bằng cái.
Gọi là mình tập thể dục đã.
Tập thể dục rồi ăn uống rồi là thả lỏng.
Thả lỏng, mình giảm stress đi.
Để điều chỉnh.
Nếu mà mình điều chỉnh như thế mà vẫn không được ấy.
Thì một trong những cái điều chỉnh bằng cái.
Liệu pháp những cái.
Thì có thể cũng đã dùng được.
Nhưng mình thì mình khuyên rằng là.
Với một cái người phụ nữ mà mới sinh xong ấy.
Là một thời điểm là cũng là cái thời điểm.
Mà nó giảm nội tiết rất nhiều.
Nhất là những cái phụ nữ mới sinh xong.
Thì nó giảm estrogen rất nhiều.
Nhưng sau một thời gian dài người ta nó lại quan.
Nó lại hoạt động trở lại.
Thì nó lại bình thường.
Thế nên là bạn hãy.
Theo mình thì bạn hãy.
Cố gắng tập thể dục này.
Thả lỏng này.
Ăn chế độ.
ăn uống này
thả lỏng này
Nghỉ ngơi.
Nếu mà bạn vẫn cảm thấy vẫn còn những triệu chứng đấy.
Thì lên đi đến đi khám.
Và bác sĩ sẽ cho những cái.
Cách cải thiện tốt hơn.
Xin cảm ơn thạc sĩ Diêm Thị Thanh Thủy.